Thưa quý vị, thực tiễn cho thấy qua phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đảng và Nhà nước đã huy động và phát huy được nguồn sức mạnh to lớn của nhân dân.
Là nhân tố quyết định hiệu quả phòng ngừa, ngăn chặn, giải quyết các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Là điều kiện bảo đảm cho sự ổn định bền vững.
Tuy nhiên, bên cạnh nhiều kết quả tích cực đạt được thì việc triển khai phong trào vẫn còn một số hạn chế bất cập.
Điều này đòi hỏi trong thời gian tới phải tiếp tục đổi mới toàn diện.
Từ nội dung cho đến cách thức thực hiện công tác vận động quần chúng, xây dựng phong trào.
Đáp ứng nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Phóng viên của chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Đại tá Nguyễn Thế Chi.
Phó Cục trưởng Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc, Bộ Công an.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Xin được cảm ơn đồng chí đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, bên cạnh những cách làm hay, sáng tạo, hiệu quả thì vẫn còn tồn tại một số hạn chế trong việc tổ chức phong trào.
Vậy đồng chí có thể chỉ ra đâu là nguyên nhân của thực trạng trên?
Cơ bản là nguyên nhân chủ quan.
Một số cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các ban ngành đoàn thể, cơ quan doanh nghiệp.
Trong đó có cả người đứng đầu chưa xác định đầy đủ được vai trò, ý nghĩa, tầm quan trọng.
Của công tác bảo đảm an ninh trật tự nói chung.
Và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ.
Qua đó đã chưa phát huy hết được vai trò trách nhiệm.
Nên chưa quan tâm tập trung chỉ đạo, kiểm tra đôn đốc, giám sát, tổ chức thực hiện.
Và một bộ phận không nhỏ cán bộ đảng viên chưa tích cực.
Còn có tình trạng là xa dân, thậm chí yếu kém về năng lực, về dân vận.
Về thoái hóa biến chất về đạo đức, lối sống quan liêu, hách dịch.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn, tham ô, tham nhũng, vân vân.
Thì đã làm cho quần chúng mất tín nhiệm, mất lòng tin.
Phải nói đến cái nguyên nhân nữa, đó là trình độ năng lực của lực lượng chuyên trách.
Làm công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và công tác dân vận.
Thì có nơi có lúc còn hạn chế, công tác đấu tranh trấn áp tội phạm.
Ở một số nơi chưa đạt hiệu quả cao, dẫn đến một số đối tượng hoạt động manh động.
Liều lĩnh, gây tâm lý lo ngại trong nhân dân.
Thế vào cái nguyên nhân khách quan, tình hình kinh tế còn một số những khó khăn.
Dẫn đến việc mà ngân sách, chính sách, chế độ đầu tư cho công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng bị ảnh hưởng còn hạn chế.
Tác động của mặt trái kinh tế thị trường, đây cũng là một cái nguyên nhân khách quan.
Cũng đã ảnh hưởng đến tới tâm lý, tư tưởng của một bộ phận tầng lớp nhân dân.
Nhất là khối doanh nghiệp còn ít quan tâm đầu tư cho công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Với vai trò là cơ quan tham mưu của Bộ Công an về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vậy để phát huy hiệu quả hơn nữa hoạt động của phong trào.
Xin đồng chí có thể cho biết những giải pháp trong thời gian tới ạ.
Để tiếp tục phát huy kết quả đạt được và khắc phục kịp thời những hạn chế bất cập.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong công tác lãnh đạo, tổ chức xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong thời gian tới thì theo tôi, cái thứ nhất là chúng ta tiếp tục quán triệt.
Và tổ chức thực hiện nghiêm túc các văn bản chỉ đạo của Đảng và Nhà nước.
Cái chủ trương của Đảng, của nhà nước về công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thứ hai là chúng ta đẩy mạnh và đổi mới nội dung, hình thức công tác tuyên truyền.
Để công dân thực hiện quyền và nghĩa vụ của mình, đầy đủ quyền nghĩa vụ của mình.
Và làm chủ.
Phát huy vai trò làm chủ trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Thế và một vấn đề nữa, thứ ba là chúng ta luôn luôn đổi mới về nội dung, hình thức, biện pháp công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc.
Phù hợp với yêu cầu, với đặc điểm, điều kiện trong tình hình mới.
Và chú trọng xây dựng, nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến.
Có hiệu quả theo hướng xã hội hóa ngày càng cao.
Chúng ta thường xuyên tổ chức sơ kết, tổng kết, rút kinh nghiệm và kịp thời biểu dương, khen thưởng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Có như vậy chúng ta mới động viên, khích lệ các tầng lớp nhân dân tham gia tích cực vào phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc.
Một lần nữa xin được cảm ơn Đại tá Nguyễn Thế Chi đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Và xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.
Và công ty truyền thông đa phương tiện Phượng Hoàng tổ chức nhân dịp kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Đã hoàn thiện những công đoạn cuối cùng để sẵn sàng phục vụ khán giả cả nước vào tối ngày hôm nay.
Và ngay trong chiều tối ngày hôm qua thì buổi tổng duyệt của chương trình đã diễn ra tại nhà hát Âu Cơ.
Với sự góp mặt của đông đảo đội ngũ sáng tác nghệ thuật và các nghệ sĩ của Nhà hát Tuổi Trẻ cùng các đơn vị phối hợp.
Mở đầu chương trình là tổ khúc hai tác phẩm Biết ơn chị Võ Thị Sáu và Người công an thân yêu.
Đây là sự sắp xếp có chủ ý của nhạc sĩ Bùi Minh Đạo với vai trò là đạo diễn âm nhạc của chương trình.
Mở đầu thay vì là những cái mà nó rất là mạnh mẽ, hoành tráng thì tôi lại muốn mở đầu bằng giọng ca Khánh Linh.
Thật là trong trẻo, thật là đẹp đẽ và cái hình tượng người Võ Thị Sáu đấy.
Cái sự hy sinh của Võ Thị Sáu như là một cái hạt giống để nảy mầm và phát triển lên cái lực lượng công an sau này.
Xen giữa những tiết mục ca mối nhạc là vở kịch ngắn do tập thể diễn viên nhà hát Tuổi Trẻ dàn dựng và biểu diễn.
Phản ánh một phần đời sống của lực lượng công an khi được đưa về ở gần dân hơn.
Vở kịch ngắn Những người con của nhân dân của tác giả Đinh Tiến Dũng, đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Sĩ Tiến.
Sẽ là những hình ảnh dung dị, chân thực về những bỡ ngỡ ban đầu, về sự vất vả trăm dâu đổ đầu tằm để cùng lăn lộn và sống cùng dân.
Thông điệp của vở kịch cũng chính là chủ đề của chương trình nghệ thuật đặc sắc mà ban tổ chức và đội ngũ những người làm chương trình muốn truyền tải.
Vai trò chức năng nhiệm vụ của cái người cảnh sát trong cái câu chuyện về với xã nó lớn hơn rất nhiều.
Hoặc có thể là chia sẻ sự hiểu biết của mình, lĩnh vực được đào tạo.
Không chỉ là nghiệp vụ mà vấn đề là gần dân.
Sống với dân thì cái ứng xử của cái người cảnh sát với nhân dân như thế nào?
Và đổi lại cái quan điểm của dân đối với cái anh cảnh sát đấy sẽ thay đổi ra sao.
Thì chúng ta muốn khẳng định lại một câu chuyện, tức là những người lính công an ấy, những cái sĩ quan được đào tạo bài bản đấy.
Được sống gần dân và được chia sẻ những cái nỗi niềm của mình, và dân cũng qua đó mà thấy được những cái nét đẹp của người chiến sĩ công an.
Chương trình được chia làm 3 chương, chương 1 nhớ lời Bác dạy, chương 2 vẻ đẹp người chiến sĩ công an nhân dân và chương 3 câu chuyện của người chiến sĩ công an nhân dân.
Đây là chương trình nghệ thuật mang ý nghĩa to lớn, do vậy các nghệ sĩ diễn viên đã phấn khởi tham gia với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Mong muốn mang đến một chương trình chất lượng, mang đậm dấu ấn hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân, gần dân, là người con của nhân dân.
Chương trình nghệ thuật Những người con của nhân dân sẽ được truyền hình trực tiếp trên sóng ANTV vào lúc 8 giờ tối ngày hôm nay, 19 tháng 8.
Và trực tuyến trên các nền tảng số của ANTV. Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Trong phần tiếp theo, mời quý vị cùng đến với cụm chính sách sáng nay. Một trong số đó là Bộ Xây dựng đã xác định thêm 11 dự án nhà ở xã hội, nhà ở công nhân, cải tạo chung cư cũ, bảo đảm đủ điều kiện được vay vốn hỗ trợ lãi suất.
Trên cơ sở báo cáo của các địa phương đến ngày 16 tháng 8 năm.
Và ra soát điều kiện theo quy định của Nghị định số 31/2022 NDCP.
Bộ Xây dựng đã xác định thêm 11 dự án nhà ở xã hội, nhà ở công nhân, cải tạo chung cư cũ, đảm bảo đủ điều kiện được vay vốn hỗ trợ lãi suất 2% từ ngân sách nhà nước.
Theo danh mục có 7 dự án nhà ở xã hội, nhà ở dành cho công nhân đủ điều kiện vay vốn.
Trong đó có 3 dự án tại thành phố Hồ Chí Minh và 4 dự án tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8 năm 2022, Thông tư 02 của Ủy ban Dân tộc hướng dẫn thực hiện một số dự án thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021-2030, giai đoạn 1 từ năm 2021-2025.
Theo đó, đối tượng được hỗ trợ nhà ở gồm hộ đồng bào dân tộc thiểu số nghèo sinh sống trên địa bàn vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Hộ nghèo dân tộc Kinh sinh sống ở xã đặc biệt khó khăn, thôn đặc biệt khó khăn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, chưa có nhà ở hoặc nhà ở bị dột nát hư hỏng.
Ngân sách nhà nước hỗ trợ đầu tư xây dựng một căn nhà theo phong tục tập quán của địa phương.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội trước kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Để thay thế cầu Long Biên và cầu Đuống hiện tại.
Tuyến đường sẽ đi qua các ga đô thị là Hà Nội và Giáp Bát.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam các bị can Hoàng Đình Sơn, nguyên Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án các công trình y tế Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh, Phạm Ngọc Dũng, chuyên viên Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, nguyên chuyên viên Phòng Kế hoạch Tài chính Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh, Nguyễn Quý Thịnh, chuyên viên Phòng Kế hoạch Tài chính Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh. Đồng thời, cơ quan điều tra cũng ra quyết định khởi tố bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cựu chủ tịch công ty.
Sơn, kế toán trưởng của AIC. Hiện tại bà Nhàn đang bỏ trốn nên cơ quan điều tra đã phát lệnh truy nã. Kết quả điều tra ban đầu xác định dự án đầu tư mua sắm trang thiết bị cho Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ninh được phê duyệt năm 2012 với tổng mức đầu tư là hơn 238 tỷ đồng do Sở Y tế làm chủ đầu tư. Các bị can đã có hành vi thông đồng với đơn vị tư vấn thẩm định giá, ban hành chứng thư thẩm định giá theo giá cao hơn giá thị trường, móc ngoặc với nhà thầu và công ty AIC để.
Nâng giá thiết bị y tế gây thiệt hại tài sản nhà nước trị giá 73 tỷ đồng.
Ngày hôm qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã bắt tạm giam Nguyễn Tiến Thân, chuyên viên vụ quan hệ quốc tế, Văn phòng Chính phủ để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Ngày 18 tháng 8, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với ông Nguyễn Tiến Thân, sinh năm 1980.
Chuyên viên vụ quan hệ quốc tế, Văn phòng Chính phủ về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Tối ngày 18 tháng 8, thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang cho biết là vừa phát hiện bắt giữ 40 người.
Bơi qua sông Bình, nghi là nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Khoảng 9 giờ 45 phút cùng ngày, chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch COVID-19 số 21 thuộc đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Thực hiện nhiệm vụ tại khóm Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang, phát hiện bắt giữ 40 người.
Trong đó có 35 nam và 5 nữ, tất cả chưa xác định được nhân thân lai lịch, từ casino Rickworth tại tỉnh Kandan.
Vương quốc Campuchia bơi qua sông Bình để nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Lực lượng chức năng tạm thời chuyển 40 người về Trung tâm Giáo dục Cộng đồng xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra làm rõ.